Thêm một mạng người vừa bị tước đoạt sau mâu thuẫn tại cuộc nhậu.
Hiện công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với công an huyện Phú Riềng.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, tiến hành điều tra làm rõ.
Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Trường, 44 tuổi, trú tại xã Phú Trung, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Khoảng 20 h 30 phút tối mùng 4 tháng 1, sau khi đi nhậu về, anh Trường tiếp tục sang nhà hàng xóm ăn nhậu cùng với một số người.
Tuy nhiên trong lúc nhậu thì giữa anh Trường và một người đàn ông tên Vương xảy ra mâu thuẫn.
Anh Trường bị Vương dùng dao đâm nhiều nhát dẫn đến tử vong.